Tối ngày 17 tháng 6, Nhà hát Tuổi Trẻ đã ra mắt vở diễn Thành phố Lặng Im.
Đây là vở diễn mới nhất của đoàn kịch 1 công diễn phục vụ khán giả yêu sân khấu thủ đô từ tháng 6 năm 2000.
Vở diễn đánh dấu sự hợp tác ăn ý giữa tác giả nhà thơ Đỗ Minh Tuấn và đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Chí Trung.
Câu chuyện của thành phố Lặng Im được tác giả Đỗ Minh Tuấn ghi lại sau nhiều năm trải nghiệm những hỉ nộ ái ố.
Những hình ảnh đẹp đẽ và cả những điều xấu xí của con người nói chung, của Hà Nội nói riêng.
Câu chuyện được đồng cảm, lắng đọng và sân khấu hóa qua lăng kính hóm hình sâu sắc của đạo diễn, nghệ sĩ ưu tú Trí Trung.
Đó là những tình huống ta có thể dễ dàng bắt gặp hàng ngày, từ đời sống mưu sinh của đa tầng dân chúng.
Đến những bon chen thường nhật vì lợi ích trước mắt mà hủy hoại giống nòi và môi trường sống.
Tác phẩm còn muốn kể câu chuyện về sự hỗn mang của thời kỳ hội nhập thông qua sự cát cứ, tư duy cục bộ, lạm dụng quyền lực của một vài phường xã.
Bằng thủ pháp giàn dựng nhẹ nhàng, ngôn ngữ đối thoại giản dị, gần gũi, vở diễn cuốn hút người xem bằng những tình huống dí dỏm, bất ngờ.
Âm nhạc kết hợp với hình ảnh tái hiện không gian Hà Nội xưa, mang đến những hồi ức chân thực về một thời nhọc nhằn còn in sâu trong ký ức xa xăm của nhiều thế hệ khán giả.
Thành phố lặng im không chỉ là những câu chuyện xoay quanh đời sống của một thành phố, mà ở đó người dân luôn im lặng, vô cảm trước những vấn nạn của đời sống.
Tác phẩm bắt đầu công chiếu từ tháng 6 năm 2017 tại Nhà hát Tuổi Trẻ Ngô Thì Nhậm, Hai Bà Trưng, Hà Nội.